Cùng với các hoạt động tưởng nhớ đồng chí Fidel Castro tại Việt Nam.
Thay mặt Đảng, Nhà nước và nhân dân Việt Nam, từ ngày 28 đến ngày 30 tháng 11 năm 2015.
Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân đã dẫn đầu đoàn đại biểu cấp cao Đảng và Nhà nước Việt Nam.
Sang Cuba tham dự lễ tang cấp nhà nước dành cho lãnh tụ Cuba Fidel Castro.
Ban tổ chức tang lễ nhà nước Cuba đã trân trọng mời Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân phát biểu tại lễ tưởng niệm.
Rạng sáng 29 tháng 11 theo giờ Việt Nam, ngay khi tới Cuba, tham dự lễ tang chính thức lãnh tụ Fidel Castro.
Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân đã dẫn đầu đoàn đại biểu Đảng và Nhà nước Việt Nam đến đặt vòng hoa.
Viếng di hài đồng chí Fidel Castro tại khu tưởng niệm Jose Marti ở trung tâm thủ đô La Habana.
Đoàn Việt Nam là đoàn đại biểu quốc tế đầu tiên đến viếng lãnh tụ Fidel Castro.
Thể hiện truyền thống quan hệ đoàn kết đặc biệt giữa lãnh đạo và nhân dân hai nước.
đúng mười chín h ngày hai mươi chín tháng
Giờ ngày 29 tháng 11 theo giờ Cuba, tức 7 giờ ngày 30 tháng 11 theo giờ Hà Nội.
Tại quảng trường Cách mạng, thủ đô La Habana, lễ meeting tưởng niệm lãnh tụ Fidel Castro đã được tổ chức trọng thể.
Dự lễ tưởng niệm có 10 nguyên thủ quốc gia, 14 thủ tướng và 4 chủ tịch quốc hội cùng hàng triệu người dân Cuba và bạn bè quốc tế. Para continuar creando lo que él quería, porque si una cualidad tenía ese gran líder, era esa.
Le haría amigos. Thay mặt đoàn Việt Nam, Chủ tịch Hội Nguyễn Thị Kim Ngân đã có bài phát biểu xúc động tưởng nhớ đồng chí Fidel Castro.
Kính thưa các đồng chí lãnh đạo và nhân dân Cuba.
Yêu quý, kính thưa quý vị và tất cả các bạn.
Ở thời khắc vô cùng đau thương và xúc động này, một lần nữa tôi xin chuyển đến lãnh đạo, nhân dân Cuba anh em.
Và đặc biệt là gia quyến của đồng chí Fidel Castro, lời chia buồn chân thành và sâu sắc nhất của lãnh đạo và toàn thể nhân dân Việt Nam.
Đồng chí Fidel Castro qua đời, Đảng Cộng sản Cuba, nhà nước và nhân dân Cuba anh em.
Vị lãnh tụ lịch sử và huyền thoại phong trào cộng sản và cách mạng quốc tế.
Mất đi một nhà lãnh đạo kiên cường, quả cảm và dày dạn kinh nghiệm.
Đảng Cộng sản, Nhà nước và nhân dân Việt Nam mất đi một người đồng chí, người anh em chiến đấu vô cùng thân thiết và gần gũi.
Trong giờ phút đau thương vô hạn này.
Chúng tôi xin bày tỏ.
Niềm tin sắt đá.
Rằng những người cộng sản và nhân dân Cuba anh em.
Tiếp tục đoàn kết dưới sự lãnh đạo của Đảng Cộng sản Cuba quang vinh.
Do đồng chí Raúl Castro đứng đầu.
Nhất định sẽ thực hiện thành công những di huấn và tư tưởng vĩ đại của đồng chí Fidel.
Bảo vệ vững chắc độc lập chủ quyền và xây dựng thành công chủ nghĩa xã hội trên đất nước Cuba.
Tự do và tươi đẹp.
Những người Việt Nam chúng tôi luôn khắc sâu trong trái tim mình câu nói bất hủ của đồng chí Fidel.
Vì Việt Nam, Cuba sẵn sàng hiến dâng cả máu của mình.
Và tại thời khắc thiêng liêng này, chúng tôi một lần nữa xin khẳng định.
Tình đoàn kết chiến đấu kiên định trước sau như một với người Cộng sản và anh em Cuba anh em.
Chúng ta tin tưởng chắc chắn rằng.
Đồng chí Fidel sẽ.
Sống mãi trong sự nghiệp cách mạng chính nghĩa của nhân dân Cuba anh hùng.
Và trong trái tim của các dân tộc anh em trên toàn thế giới.
Kính thưa đồng chí Fidel, xin tiễn biệt đồng chí, người anh em vô cùng thân thiết và quý mến về nơi an nghỉ vĩnh hằng.